Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử 7 bị cáo tại công ty đa cấp Liên kết Việt.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hội đồng xét xử tiến hành thẩm vấn đối với một số bị hại.
Theo các bị hại, họ tin công ty Liên kết Việt và công ty BQP là của Bộ Quốc phòng.
Lại thêm tâm lý hàm lãi suất cao, không phải làm gì cũng có tiền.
Các bị hại đua nhau mua mã sản phẩm.
Họ còn về nhà dẫn dụ lôi kéo người thân, bạn bè cùng tham gia để được hưởng tiền hoa hồng.
Khai trước tòa, các bị cáo đều phủ nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Về việc thuyết trình sai lệch về công ty Liên kết Việt cũng như chính sách trả thưởng của công ty này.